Phát biểu trước báo giới, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách châu Phi bà Martha Ama Akyaa Pobee nhấn mạnh rằng.
Cần phải có một giải pháp đàm phán để chấm dứt xung đột quân sự ở Sudan càng sớm càng tốt.
Bà Pobi khẳng định rằng sẽ không thể có giải pháp thay thế nào khác.
Theo quan chức Liên Hợp Quốc, những lời kêu gọi tiếp tục chiến tranh để giành chiến thắng quân sự của một số người.
Sẽ chỉ góp phần hủy hoại nước này.
Chiến tranh càng kéo dài, nguy cơ chia cắt, can thiệp nước ngoài, xói mòn chủ quyền và đánh mất tương lai của Sudan.
Đặc biệt đối với giới trẻ càng lớn.
Hơn 100 ngày đã trôi qua kể từ khi giao tranh nổ ra giữa lực lượng vũ trang Sudan SAF và nhóm bán quân sự. Parties exactly.
Các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF vào ngày 15 tháng 4 vừa qua.
Các cuộc đụng độ giữa hai bên tiếp tục diễn ra ở nhiều khu vực khác nhau của đất nước châu Phi này.
Đặc biệt là ở Khartoum, Bari, Omdurman và Darfur.
Tuy nhiên, cho đến nay, chưa bên nào giành được chiến thắng.
Hoặc đạt được bất kỳ lợi ích đáng kể nào.
Đáng chú ý, thủ đô Khartoum vẫn tiếp tục là trung tâm của cuộc xung đột.
Với các cuộc giao tranh lớn tập trung xung quanh các cơ sở quan trọng của SAF.
Bao gồm cả trụ sở của Bộ Tổng Chỉ huy SAF.